Để đảm bảo an ninh trật tự, lực lượng công an tỉnh Hòa Bình đã phân công các đội nghiệp vụ tăng cường lực lượng tại khu vực Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình, triển khai phương án đảm bảo an ninh trật tự và tuyên truyền giải thích vận động nhân dân, phòng ngừa có những hành vi quá khích của người nhà có ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự. Chúng tôi đã xây dựng cái kế hoạch và đã triển khai cán bộ chiến sĩ xuống đảm bảo từ khu vực xung quanh bệnh viện và khu vực nhà khoa điều trị tích cực của bệnh.